Mới đây, hát xoan Phú Thọ đã chính thức được UNESCO đưa ra khỏi danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp và ghi danh tại danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Để có được điều này, ngành giáo dục tỉnh Phú Thọ đã góp phần không nhỏ trong việc gìn giữ và phát huy di sản thông qua các hoạt động giáo dục diễn xướng của thầy và trò các trường trên địa bàn tỉnh. Formed in a pool. The puppets are supported by strings under the water and controlled by the puppeteers. It's so special and
Fantastic. It's a who come to Vietnam greatly enjoy this kind. Tiếng Anh là thứ quan trọng giúp các em bước ra với thế giới, và trong hành trang của những học sinh này còn có thêm niềm tự hào khi nói về hát xoan, một loại hình nghệ thuật truyền thống nhưng từ lâu đã trở nên gần gũi, thân thuộc với các em.